các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch Hồ Chí Minh. Tham gia đoàn còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ Công an. Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu, các đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của người, vị lãnh tụ vĩ đại đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung, với lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân, xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Nhân dịp kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân, 17 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an có bài viết quan trọng với nhan đề Đảng lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt đối với Công an Nhân dân. Truyền hình Công an Nhân dân INTV xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn nội dung chính bài viết của đồng chí Bộ trưởng. Mở đầu bài viết, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh vai trò lãnh đạo tuyệt đối của Đảng đối với Công an Nhân dân. Thực tiễn của cách mạng Việt Nam hơn 90 năm qua đã khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam là đảng cầm quyền duy nhất ở Việt Nam. Sự lãnh đạo của Đảng là nhân tố quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam. Sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng có ý nghĩa quyết định thắng lợi.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu cần tập trung thực hiện có hiệu quả một số nhiệm vụ trọng tâm sau đây.
Thứ nhất, cấp ủy, lãnh đạo các cấp cần nhận thức đầy đủ, sâu sắc, luôn kiên định nguyên tắc Đảng lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt đối với công an nhân dân.
Quán triệt và thực hiện nghiêm túc chủ trương đường lối của Đảng về an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt coi trọng nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Gắn liền với xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, lấy sự hài lòng, bình yên của nhân dân.
Làm thước đo năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Thứ hai, tổ chức quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm túc đường lối chủ trương của Đảng về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trọng tâm là nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13 và nghị quyết số 12 nqt.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ, nhất là cán bộ cấp chiến lược đủ năng lực, phẩm chất và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ, khơi dậy khát vọng và phát huy tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc.
Truyền thống và danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Thứ ba, tiếp tục thực hiện công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng gắn với học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Đặc biệt coi trọng giáo dục truyền thống, chính trị tư tưởng, bản lĩnh, lòng trung thành.
Ý thức tự giác, tự phê bình và phê bình, đề cao tinh thần trách nhiệm, trọng danh dự, uy tín.
Bản lĩnh, không vụ lợi cá nhân, luôn đề cao cảnh giác, giữ vững lập trường tư tưởng.
Trước sự tác động lôi.
Kéo, mua chuộc của các thế lực thù địch, các loại tội phạm.
Thực hiện thường xuyên, nghiêm túc quy định nêu gương theo tinh thần trong trước, ngoài sau.
Trên trước, dưới sau, phát động đi đôi với hành động, nói đi đôi với làm.
Thứ tư, đổi mới công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát, tổ chức tiếp nhận, lấy ý kiến góp ý.
Của cơ quan, tổ chức và nhân dân về tư thế, lễ tiết, tác phong, tinh thần trách nhiệm.
Của cán bộ chiến sĩ công an.
Có cơ chế phối hợp chặt chẽ giữa cấp ủy, thủ trưởng công an các cấp với cấp ủy, chính quyền.
Để lãnh đạo, chỉ đạo nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Nghiên cứu xây dựng cơ chế kiểm soát quyền lực, chủ động phòng ngừa theo tinh thần.
Không thể, không muốn, không dám vi phạm, nhất là đối với những địa bàn, lĩnh vực.
Vị trí công tác dễ phát sinh tiêu cực, tham nhũng.
Thứ năm, tiếp tục đổi mới tư duy lý luận về xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân, trong đó tập trung nghiên cứu.
Rõ vai trò, vị trí, đặc điểm, những yếu tố tác động và quan điểm, chủ trương.
Biện pháp xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân trên tất cả các mặt chính trị.
Tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp tục hoàn thiện đồng bộ cơ chế, thể chế để đảm bảo Đảng lãnh đạo.
Nhà nước quản lý, lực lượng công an nhân dân làm nòng cốt, nhân dân làm chủ.
Trên mặt trận đảm bảo an ninh trật tự.
Thứ sáu, lực lượng công an nhân dân.
Luôn chủ động, trách nhiệm cao trong tham mưu với Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương, cấp ủy các cấp về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Gắn với hoàn thiện hệ thống quan điểm, chủ trương, đường lối.
Chính sách về bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tổ chức hiệu quả các mặt công tác bảo vệ Đảng.
Chủ động nhận diện, đấu tranh, làm thất bại các âm mưu.
Thủ đoạn hoạt động chống phá làm suy yếu vai trò lãnh đạo của Đảng.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vụ án kinh tế, tham nhũng.
Theo đúng tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Kiên quyết phòng ngừa, ngăn chặn những biểu hiện suy thoái, tiêu cực.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ Đảng và ngành công an.
Cuối bài viết của mình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn tự hào về truyền thống cách mạng.
Vẻ vang, tuyệt đối tin tưởng vào sự lãnh đạo chỉ đạo sáng suốt của Đảng.
Và con đường mà Đảng, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã lựa chọn, luôn tiên phong gương mẫu đi đầu trước mọi thử thách gian nguy.
Sẵn sàng cống hiến hy sinh bởi Đảng lựa chọn công an.
Trong những người trung thành nhất với Đảng.
Những người chỉ biết sống chết với Đảng, chỉ biết còn Đảng thì còn mình.
Thưa quý vị và các bạn, lưu giữ trên 2.000 hiện vật tư liệu vô giá.
Của lực lượng Công an Nhân dân qua các thời kỳ.
Di tích nhà Công an Trung ương hàng năm đón hơn 40.000 lượt du khách.
Trong và ngoài nước tới tham dự.
Nơi đây không chỉ là địa chỉ đỏ đối với các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an mà còn.
Đối với nhân dân cả nước trên hành trình về với thủ đô kháng chiến Tân Trào.
Những ngày tháng 8, đoàn cán bộ hưu trí công an tỉnh Bạc Liêu.
Từ miền Nam lại ngược dòng về khu di tích lịch sử Nhà Công an Trung ương.
Xúc động, tự hào, đoàn đã thắp nén tâm hương.
Tri ân hơn 13 liệt sĩ được khắc bia ghi danh phía sau cờ Tổ quốc và cờ Đảng.
Thì phải nói là rất cảm động và thấy được rất tự hào.
Về cái truyền thống của ngành công an nhân dân để mà giáo dục.
Để mà cho các cái lực lượng công an của sau này để mà noi theo.
Tự hào về những cái lớp người đi trước.
Để cho mình cố gắng phấn đấu để mà hoàn thành xuất sắc các cái nhiệm vụ.
Được Đảng, Nhà nước giao cho Công an Nhân dân.
Bản thân mình là phải tiếp tục để mà nêu cao cái bản chất của người công an cách mạng.
Nhưng mà cũng là giáo dục con em ở những lớp lực lượng công an sau ở địa phương chúng tôi.
Để mà làm sao là thật là tốt, xứng đáng là công an của nhân dân.
Để mà bảo vệ an ninh của Tổ quốc.
Còn đối với những học viên trẻ của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Lần đầu được tận mắt chứng kiến kỷ vật, các gian phòng làm việc của nhà công an Trung ương.
Cơ quan tiền thân của Bộ Công an ngày nay.
Các bạn không giấu được sự kính trọng và cảm phục.
Em cảm thấy rằng việc tham quan những di vật của các thế hệ cha ông.
Là một điều rất là đáng quý và bên cạnh đó là cảm xúc rất là tự hào.
Về những gì mà cha ông đã đạt được.
Là một học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Cũng như là một chiến sĩ công an tương lai thì em cảm thấy được trách nhiệm của mình.
Phải cống hiến cho Tổ quốc nhiều hơn và phải noi gương, cống hiến hết mình cho lực lượng.
Xây dựng lực lượng ngày càng tốt đẹp hơn ạ.
Bản thân tôi là cán bộ làm công tác hướng dẫn tuyên truyền ở tại khu di tích.
Thì tôi luôn nhận thức đây là một niềm vinh dự và tự hào đối với bản thân tôi.
Từ cái nhận thức đó thì bản thân tôi đã không ngừng nghiên cứu, tìm tòi, học hỏi.
Trau dồi cho mình những kiến thức cần thiết để phục vụ tốt cho công tác.
Chuyên môn phục vụ cho các đoàn về nguồn trong ngành, ngoài ngành.
Khách quốc tế đến tìm hiểu, nghiên cứu, học tập.
Trong những ngày này, công an các đơn vị địa phương, nhà trường, học viện.
Đã đến đây thành kính báo công, cùng ôn lại lịch sử hào hùng một thời của lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục phát huy hơn nữa trách nhiệm của mình đối với công cuộc gìn giữ an ninh trật tự.
Bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Chúng tôi cũng đã thực hiện tốt cái hoạt động phối hợp với các đơn vị.
Tổ chức các hoạt động sinh hoạt chính trị về nguồn dâng hương, dâng hoa báo công.
Tổ chức các sinh hoạt chính trị khác như xã hội tình nguyện.
Và trong cái giai đoạn hiện nay thì mỗi năm chúng tôi đón khoảng 400 đến 500 đoàn khách.
Với về nguồn tổ chức các hoạt động tại khu di tích.
Khu di tích lịch sử Nhà Công an Trung ương.
Hiện là điểm tham quan hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước.
Nơi đây là nơi cán bộ chiến sĩ cả nước về nguồn.
Nhằm giáo dục truyền thống vẻ vang cho các cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân.
Về truyền thống cách mạng và tinh thần chiến đấu giành độc lập tự do của người chiến sĩ công an nhân dân.
Trải qua 4 đợt chống dịch, Bộ Công an đã làm tốt nhiệm vụ, vai trò nòng cốt trên tuyến đầu chống dịch.
Đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, kịp thời thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả.
Đồng thời thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự và an toàn xã hội, góp phần đảm bảo an sinh xã hội.
Thực hiện nhiệm vụ trong tình hình mới, đặc biệt trước diễn biến tình hình dịch trên thế giới và tại Việt Nam khó lường hơn.
Thì Bộ Công an đã chủ động đưa ra nhiều giải pháp đồng bộ, thực hiện nghiêm thông điệp V2K.
Nghĩa là vaccine, khử khuẩn và khẩu trang, trong đó đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine trong công an nhân dân.
Khoa truyền nhiễm bệnh viện 19 tháng 8 những ngày này, số bệnh nhân nhập viện điều trị các bệnh như.
Sốt xuất huyết, cúm A và covid 19 tăng cao. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Bệnh viện 19 tháng 8 đã đưa ra.
Các giải pháp để chủ động sẵn sàng ứng phó với tình huống dịch bệnh phát sinh trong giai đoạn hiện nay.
Trong tình hình hiện tại thì đối với bệnh viện 198 hiện tại thì chúng tôi vẫn có thiết lập khu điều trị Covid riêng.
Còn đối với các khoa phòng khác, khi mà bệnh nhân có biểu hiện sốt thì chúng tôi đều làm các cái test sàng lọc để có thể là phân loại bệnh nhân một cách nhanh nhất.
Từ đầu tháng 8, nhiều trường đại học, học viện Công an Nhân dân đã cho học viên nhập học.
Như tại Đại học Phòng cháy chữa cháy, nhiều giải pháp phòng chống dịch cũng đã được đưa ra.
Với quy định 1V, 2K, trường đã lên kế hoạch hoàn thành 100% mũi 4 cho cán bộ giáo viên, học viên trước ngày 31 tháng 8.
Chúng tôi sẽ hạn chế cái học viên ra ngoài để tránh tình trạng lây nhiễm từ ngoài cộng đồng đối với học viên sau khi trở lại trường.
Cái thứ ba là chúng tôi phối hợp với cả đoàn thanh niên, quản lý học viên.
Tuyên truyền và khuyến cáo đối học viên là hạn chế cái việc tiếp xúc với các khu vực đông người và hạn chế cái việc giải quyết nghỉ trong các ngày lễ, ngày Tết.
Đặc biệt là chúng tôi sẽ hạn chế việc học viên nghỉ trong thời gian 19 nghỉ lễ 19 tháng 8 và cái lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Để giảm thiểu cái nguy cơ lây nhiễm từ trong cộng đồng tới học viên mà khi học viên trở lại trong nhà trường.
Để đảm bảo phòng chống dịch trong tình hình mới, Bộ Công an đã kịp thời chỉ đạo công an.
Các đơn vị địa phương triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid 19 và các bệnh truyền nhiễm khác.
Tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi ba cho 100% cán bộ chiến sĩ đủ điều kiện.
Và hiện nay đang khẩn trương triển khai tiêm mũi 4 cho cán bộ, chiến sĩ trong tháng 8 năm 2022.
Các cơ sở y tế Công an Nhân dân cần phải tập trung vào một số những nội dung như là tăng cường giám sát dịch bệnh.
Lấy mẫu xét nghiệm để phát hiện sớm và đáp ứng ngay, xử lý triệt để các ổ dịch.
Và cần đặc biệt theo dõi các trường hợp nhập viện, các ca bệnh nặng tại các cơ sở y tế công an.
Và lực lượng y tế cũng cần phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng trên địa bàn như là y tế.
Kiểm dịch y tế quốc tế để tăng cường giám sát phát hiện các trường hợp nghi ngờ mắc đậu mùa khỉ ngay tại cửa khẩu.
Nhất là đối với các trường hợp mà đi về từ các quốc gia đang lưu hành dịch bệnh đậu mùa khỉ.
Nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào trong nước.
Bên cạnh đó, Cục Y tế Bộ Công an đã lên kế hoạch mua sắm các trang thiết bị, thuốc, hóa chất, vật tư y tế.
Đảm bảo cơ số phục vụ công tác chiến đấu và phòng chống dịch bệnh.
Chủ động nắm tình hình, diễn biến dịch bệnh từ sớm, từ xa, từ cơ sở để không bị động, bất ngờ.
Bảo đảm an ninh trật tự, an dân, an sinh xã hội, tạo điều kiện phục hồi kinh tế xã hội.
Thưa quý vị và các bạn.
Giữ trọn lời thề phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, không quản ngại khó khăn thử thách.
Sẵn sàng cống hiến vì bình yên cuộc sống.
Giữa thời bình, máu của những chiến sĩ công an vẫn đổ.
Chỉ trong vòng vài tuần gần đây đã có tới 5 cán bộ chiến sĩ hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đằng sau sự hy sinh đấy là niềm tự hào vô bờ bến bởi các anh đã anh dũng hy sinh vì Tổ quốc.
Vì nhân dân. Và cũng bởi lẽ đó mà người dân đã nhớ và tri ân đến các anh theo những cách rất riêng biệt.
Hàng ngày khi các con được bố mẹ đưa đến trường là các con khi bước đến cổng trường.
Các con đã được nhìn thấy hình ảnh những người lính cứu hỏa để các con có thể mà ghi nhớ.
Ấn tượng ghi nhớ lâu hơn và rõ hơn.
Một cách để các con khi các con vào tiết học, các con sẽ hiểu rõ về người lính.
Và các con sẽ thực hiện được cái bức tranh của mình.
Những bức tranh được nhắc tới là những nét vẽ ngây thơ.
Là những hình dung sơ khai của trẻ mầm non về những người lính cứu hỏa.
Cảm phục trước sự hy sinh cao cả của ba chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã quên mình lao vào biển lửa.
Để cứu tính mạng và tài sản của người dân.
Cả cô và trò của trường mầm non này đã tổ chức những tiết học để giáo dục về lòng biết ơn.
Các con rất là nhiệt tình tô màu này, rất là thích mang bài về nhà.
Rất là thích nói về các chú lính cứu hỏa, các xe cứu hỏa.
Đọc thơ cũng rất là thích.
Trường được sự ủng hộ và những lời khen rất tích cực từ các quý phụ huynh.
Có những phụ huynh chia sẻ là cũng rất là muốn dạy các con về sự tri ân.
Nhưng đôi khi thứ nhất là thời gian rất là bận.
Cái thứ hai là cũng không biết cách để truyền tải.
Những hành động xuất phát từ con tim.
Từ sự cảm phục trước hành động xả thân vì hạnh phúc bình yên của nhân dân.
Đã lan truyền trên mạng xã hội.
Trong mỗi hành động, trong từng lời tri.
trong mỗi hành động trong từng lời tri ân
Đó, ta thấy sự kết nối con tim người Việt lại với nhau.
Bởi vậy mà đằng sau những hy sinh là câu chuyện truyền cảm hứng.
Chúng ta không ai mong muốn có một cái sự hy sinh nào trong xã hội cả.
Nhưng sự hy sinh của các chiến sĩ công an đã để lại những tấm gương vô cùng đẹp đẽ.
Để từ đó lan tỏa những cái thông điệp tích cực và tốt đẹp cho toàn xã hội.
Những cái tấm gương này nó sẽ truyền những cái thông điệp.
Thương, cái sự hy sinh và cái tình đoàn kết ở trong xã hội.

Máu đào của các anh hùng liệt sĩ đã tô thắm cho lá cờ Tổ quốc.
Máu đào đã nở hoa cho đất nước ngày hôm nay.
Các anh hùng liệt sĩ đã làm.

Họ chiến đấu, hy sinh để đất nước được độc lập, dân tộc mãi trường tồn.
Chúng tôi là người dân, chúng tôi cảm thấy rằng sự hy sinh trong thời bình lúc này là một nghĩa vụ rất cao cả.
Người chiến sĩ đã hy sinh vì nhân dân, vì Tổ quốc thì cũng đã được nhân dân và Tổ quốc tôn vinh và trọng vọng.
Các đồng chí thì đã hy sinh rồi nhưng mà đã để lại niềm thương và niềm tự hào cho người dân Việt Nam nói chung.
Cho người dân thủ đô và chiến sĩ công an nhân dân nói riêng.